Vaccine ngừa sốt xuất huyết do Takeda sản xuất được Bộ Y tế cấp phép lưu hành tại Việt Nam từ ngày 15 tháng 5.
Đây là vaccine ngừa sốt xuất huyết đầu tiên được lưu hành tại Việt Nam.
Trong đợt cấp phép, gia hạn giấy đăng ký lưu hành vaccine và sinh phẩm y tế của Bộ Y tế.
Gồm có một sinh phẩm được cấp giấy đăng ký lưu hành hiệu lực 5 năm.
Vaccine, sinh phẩm được cấp giấy đăng ký lưu hành hiệu lực 3 năm.
Hai vaccine, sinh phẩm được gia hạn giấy đăng ký lưu hành hiệu lực.
Chín sinh phẩm được gia hạn giấy đăng ký lưu hành hiệu lực 3 năm.
Vaccine phòng sốt xuất huyết của Takeda là một trong số 40 vaccine sinh phẩm được cấp phép gia hạn lần này.
Vaccine sốt xuất huyết sử dụng cho người từ 4 tuổi trở lên, bất kể đã hoặc chưa từng mắc bệnh.
Đây là vaccine sốt xuất huyết đầu tiên được cấp phép tại Việt Nam cho cá nhân mà không cần xét nghiệm trước khi tiêm.
Bà Katharina Zepper, Tổng giám đốc Takeda Việt Nam cho rằng.
Việt Nam phê duyệt vaccine phòng sốt xuất huyết là bước tiến trong nỗ lực chung phòng ngừa sốt xuất huyết, đánh dấu một cột mốc to lớn đối với Takeda và việc phòng ngừa rủi ro sức khỏe do bệnh sốt xuất huyết gây ra.
Vaccine này sẽ trở thành công cụ phòng ngừa bổ sung quản lý bệnh sốt xuất huyết toàn diện, góp phần giảm thiểu tác động của căn bệnh này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác với các cơ quan quản lý, chuyên gia y tế, các hội chuyên môn, các viện nghiên cứu.
Các cơ quan nhà nước, các tổ chức tư nhân cũng như nhiều bên liên quan khác để cùng chung tay phòng chống bệnh sốt xuất huyết tại Việt Nam và các quốc gia khác.
Sốt xuất huyết là bệnh do virus lây truyền qua muỗi và gây ra nhiều mối đe dọa đối với sức khỏe toàn cầu. Bệnh lưu hành ở hơn 125 quốc gia.
Tại Việt Nam, tính đến ngày 25 tháng 4, số mắc trong 4 tháng đầu năm đã là hơn 16.800 ca, một trường hợp tử vong.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, xét nghiệm trên người bệnh cho thấy có cả 4 tuýp huyết thanh gây sốt xuất huyết Dengue, trong.
Đanh 2 chiếm 88% tổng số ca nhiễm năm 2023 và 70% tổng số ca nhiễm năm 2024.
Trao đổi về những thách thức do sốt xuất huyết gây ra, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa Kiểm soát bệnh truyền nhiễm.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết không chỉ nói đến các nguy cơ sức khỏe đối với cá nhân và cộng đồng.
Mà còn đề cập tới tác động kinh tế và xã hội đáng lo ngại của sốt xuất huyết.
Sốt xuất huyết rất khác với các bệnh truyền nhiễm khác, đây là bệnh có nguy cơ lan rộng thành dịch trong một quốc gia.
Bất kể độ tuổi cũng như tình trạng đã từng nhiễm trong quá khứ của người dân.
Chi phí điều trị cũng ảnh hưởng tới thu nhập của hộ gia đình.
Trong khi bệnh cũng để lại những ảnh hưởng tâm lý lâu dài cho cá nhân và tác động đến an sinh xã hội.
Cùng với biến đổi khí hậu, số lượng bệnh nhân sốt xuất huyết ngày càng gia tăng.
Đã tạo áp lực và gây quá tải cho các cơ sở y tế trong nước.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Thái nhấn mạnh, bên cạnh công tác kiểm soát vector, phát hiện sớm ổ dịch.
Tổ chức điều trị hợp lý và tăng cường cơ sở vật chất, trang thiết bị để quản lý bệnh sốt xuất huyết và giảm tỷ lệ tử vong.
Việc Bộ Y tế phê duyệt vaccine phòng sốt xuất huyết là rất đáng hoan nghênh vì vaccine là biện pháp góp phần.
Phòng ngừa đặc hiệu giúp bảo vệ người dân Việt Nam khỏi bệnh sốt xuất huyết.
Theo dự kiến, vaccine phòng sốt xuất huyết vừa được phê duyệt sẽ có mặt tại Việt Nam bắt đầu từ tháng 9 năm 2024.
Đến nay, vaccine phòng sốt xuất huyết do Takeda sản xuất đã được phê duyệt ở hơn 30 quốc gia.
Bao gồm Liên minh châu Âu, Vương quốc Anh, Brazil, Argentina, Indonesia, Thái Lan và Malaysia.
Vaccine này cũng đã được phê duyệt và sử dụng cho chương trình tiêm chủng quốc gia tại Brazil và Argentina.
Các chuyên gia cho biết, phân bố thời gian trong năm cho thấy.
Trường hợp mắc sốt xuất huyết thường tăng cao từ tuần 26 đến tuần 47, tức là từ tháng 7 đến tháng
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm cấp tính có thể bùng phát thành dịch do virus dengue gây ra.
Bệnh lây truyền do muỗi vằn đốt bệnh nhân đã nhiễm virus rồi truyền sang cho người bình thường.
Hiện nay người ta chia sốt xuất huyết ra làm ba cái giai đoạn chính.
Giai đoạn đầu là giai đoạn sốt thì bệnh nhân thường có các triệu chứng sốt cao, đột ngột.
Kèm theo bệnh nhân có đau mỏi người, đau cơ, đau quanh hốc mắt.
Những cái triệu chứng này nó có thể kéo dài trong vòng 3 ngày.
Thường thì bệnh nhân rất là lo lắng và thậm chí rất là sợ hãi.
Bởi vì là sốt do sốt xuất huyết thì thường rất là cao, bệnh nhân có thể sốt tới 40, thậm chí là 41 độ.
Và đa phần mọi người cảm thấy rất là nguy hiểm.
Thì thực tế thì trong dòng.
Giai đoạn sốt của sốt xuất huyết nó lại không nghiêm trọng như vậy.
Bởi vì ở trong cái giai đoạn 2 của sốt xuất huyết là cái giai đoạn mà chúng tôi gọi là giai đoạn nguy hiểm.
Thì sốt xuất huyết mới thực sự là đáng ngại.
Bởi vì trong giai đoạn 2 của sốt xuất huyết thường diễn ra từ ngày thứ tư đến ngày thứ bảy.
Bệnh nhân sẽ có các cái biến chứng có thể xảy ra do sốt xuất huyết.
Trong đó bao gồm ví dụ như là bệnh nhân có thể xuất huyết.
Bệnh nhân chảy máu ở da niêm mạc.
Bệnh nhân có thể xuất hiện tình trạng suy các cái cơ quan, các tạng trong cơ thể.
Ví dụ như là suy gan, ví dụ như là suy thận.
Bệnh nhân có thể rối loạn ý thức.
Hoặc là bệnh nhân có các cái triệu chứng nặng khác.
Ví dụ như là sốc do sốt xuất huyết mà chúng tôi gọi là sốc đanh.
Bệnh nhân có thể có tình trạng tụt huyết áp.
Bệnh nhân có thể tình trạng suy tuần hoàn.
Và thường những cái trường hợp tử vong hay xảy ra trong cái giai đoạn nguy hiểm này của sốt xuất huyết.
Và đến giai đoạn thứ ba là cái giai đoạn hồi phục. Thì sau cái.
Giai đoạn nặng của sốt xuất huyết.
Thì bệnh nhân bắt đầu hồi phục thường từ ngày thứ bảy trở đi.
Bệnh nhân sẽ xuất hiện các triệu chứng.
Ví dụ như phát ban.
Bệnh nhân có thể xuất hiện các triệu chứng bắt đầu thuyên giảm.
Và khi đó thì đánh dấu cái giai đoạn bệnh nhân bắt đầu hồi phục.
Thì trong ba cái giai đoạn đó của sốt xuất huyết thì.
Mặc dù đa phần mọi người thường hay sợ hãi trong giai đoạn đầu khi mà có sốt cao.
Nhưng thực tế là cái giai đoạn nguy hiểm nhất của sốt xuất huyết mà chúng ta cần phải theo dõi.
Đó là giai đoạn từ ngày thứ tư đến ngày thứ bảy của bệnh.
Và trong cái giai đoạn đó mà để chúng ta có thể phát hiện sớm các cái dấu hiệu của sốt xuất huyết.
Chúng ta cần phải lưu ý tới các cái dấu hiệu cảnh báo.
Các cái dấu hiệu cảnh báo của sốt xuất huyết đanh.
Nó tương đối là đơn giản và chúng ta có thể tự theo dõi được tại nhà.
Tôi lấy ví dụ như là chúng ta xuất hiện cái tình trạng đau tức hạ sườn phải.
Chúng ta có cái tình trạng tăng cảm giác đau ở bụng.
Hoặc là chúng ta có xuất hiện các cái tình trạng về rối loạn ý thức.
Ví dụ như chúng ta chậm chạp, chúng ta lờ đờ.
Hoặc là chúng ta có thể không đáp ứng một cách nhanh nhẹn với cả các kích thích ở xung quanh.
Hoặc chúng ta xuất hiện các cái dấu hiệu của tình trạng chảy máu.
Chảy máu ở đây phải đề cập tới cái tình trạng chảy máu ở da và niêm mạc.
Đơn giản có thể là tình trạng chảy máu cam, chảy máu chân răng.
Hoặc là đối với trường hợp là phụ nữ có thể xuất hiện cái tình trạng kinh nguyệt kéo dài.
Hoặc là số lượng kinh kéo dài.
Thậm chí là kinh xuất hiện bất thường trước kỳ kinh.
Thì đấy là những cái dấu hiệu nguy hiểm mà chúng ta cần quan tâm.
Và về mặt xét nghiệm thì chúng ta có thể thấy là chúng ta có cái dấu hiệu.
Ví dụ như là tiểu cầu chúng ta giảm rất là nhanh.
Hoặc các cái chỉ số huyết học khác, ví dụ như hematocrit tăng nhanh.
Thì đấy là những cái dấu hiệu cho chúng ta thấy là chúng ta đang có các cái dấu hiệu cảnh báo.
Ngoài ra thì có những cái dấu hiệu cảnh báo khác.
Nó không đặc hiệu cho sốt xuất huyết.
Bởi vì nó có thể gặp ở trong rất nhiều các cái bệnh.
Khác nhau. Ví dụ như chúng ta có nôn nhiều.
Chúng ta có buồn nôn nhiều.
Nhưng ở trong sốt xuất huyết.
Đó cũng sẽ là những cái dấu hiệu cho thấy là chúng ta có nguy cơ tiến triển nặng.
Đối với cả bệnh sốt xuất huyết.
Nếu mà bệnh nhân tiến triển thành sốt xuất huyết đanh nặng.
Thì có rất nhiều các biến chứng có thể xảy ra cho bệnh nhân.
Điều đầu tiên mà chúng ta cần phải đề cập tới.
Đấy là tình trạng suy chức năng của các cơ quan.
Các cơ quan ở đây liên quan tới sốt xuất huyết mà chúng ta thường hay gặp.
Đó chính là tình trạng suy thận.
Bệnh nhân có thể có suy gan.
Từ đó có thể dẫn tới bệnh nhân tử vong.
Cái yếu tố nặng thứ hai ở trong bệnh sốt xuất huyết.
Mà đôi khi chúng ta không để ý hoặc là chúng ta chưa nghe nói tới.
Đấy là tình trạng thoát huyết tương.
Thoát huyết tương là một cái tình trạng trong cơ thể của chúng ta.
Các mạch máu của chúng ta không giữ được thể tích máu ở trong lòng mạch.
Làm cho các cái thành phần của máu.
Bao gồm các cái huyết tương.
Nó sẽ rò rỉ ra bên ngoài.
Và làm cho chúng ta không đủ.
Khối lượng tuần hoàn dẫn tới là chúng ta bị sốc.
Và cái biến chứng thứ ba mà chúng ta có thể thấy.
Và cũng là một trong số các cái nguyên nhân làm cho bệnh nhân tử vong.
Đấy chính là tình trạng xuất huyết.
Thì bệnh nhân có thể xuất huyết.
Ví dụ như là xuất huyết dạ dày.
Bệnh nhân có thể chảy máu trong cơ.
Bệnh nhân có thể xuất huyết bàng quang.
Và có những trường hợp mà chúng tôi cũng đã gặp.
Đấy là bệnh nhân có tình trạng xuất huyết não.
Thì chảy máu cũng là một yếu tố nặng.
Và có thể góp phần làm cho bệnh nhân tử vong.
Trong bệnh cảnh của sốt xuất huyết.
Thì người ta thấy rằng là cái nguyên nhân tử vong chính.
Cho phần lớn bệnh nhân.
Đấy chính là tình trạng thoát huyết tương.
Và tình trạng chảy máu.
Thì đây là hai cái nguyên nhân trực tiếp.
Mà làm cho bệnh nhân sẽ tử vong.
Thì đối với cả tình trạng thoát huyết tương.
Thì chúng tôi thấy rằng là.
Ở những cái trường hợp mà sốt xuất huyết đanh có dấu hiệu cảnh báo.
Thì họ sẽ có nguy cơ tiến triển thành sốt xuất huyết đanh nặng.
Và ở những bệnh nhân sốt huyết đanh nặng.
Thì tỷ lệ tử vong nó có thể lên tới 20 hoặc thậm chí 30%.
Đối với những cái trường hợp mà bệnh nhân kèm theo cái tình trạng.
Ví dụ như suy tạng.
Thì trung bình nếu mà bệnh nhân cứ có tổn thương một tạng.
Thì cái tỷ lệ tử vong có thể tăng khoảng tầm 10%.
Như vậy là ở những cái trường hợp bệnh nhân sốt xuất huyết đanh nặng.
Thì cái nguy cơ tử vong xảy ra là rất cao.
Chính vì lý do đó.
Nên chúng ta cần phải phát hiện và xử trí sớm.
Để giúp cho bệnh nhân.
Không bước vào cái tình trạng sốt xuất huyết đanh nặng.